Sáng nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý sử dụng tài sản của nhà nước sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên thảo luận tại hội trường sáng nay, các đại biểu bày tỏ sự nhất trí cao với báo cáo giải trình tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng nên có sự liệt kê các tài sản lớn của nhà nước một cách rõ ràng, cụ thể.
Cũng như phân biệt phạm vi định nghĩa tài sản công hoặc phân loại tài sản công vì có một số điểm, mục của dự án luật này mâu thuẫn với luật doanh nghiệp năm 2000.
Thực tế cho thấy, việc khai thác tài sản công chưa sử dụng hết công năng cũng như phát huy hết hiệu quả của nó.
Cần bảo đảm quản lý sử dụng đúng mục đích, không cho thuê hoặc kinh doanh sai mục đích, tránh mâu thuẫn với quy tắc sử dụng tài sản công.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị cân nhắc vấn đề luật hóa các đơn vị công lập trực tiếp khai thác sử dụng tài sản công.
Vì việc sử dụng tài sản công liên quan đến vấn đề chịu trách nhiệm khai thác.
Thiết lập cơ chế quản lý chặt chẽ, hiệu quả để sử dụng tài sản công vào đúng mục đích.
Cũng như có các giải pháp rà soát, đánh giá thực trạng, phân loại các tài sản công là cần thiết, tránh lãng phí tài sản công của nhà nước trong mục đích sử dụng.